Là người say mê nghiên cứu các loài cá nước ngọt, nhà vua Nhật Bản Akihito đã phát hiện ra giống cá bống trắng mới trên thế giới.
Tại một nhánh sông Cần Thơ khi làm luận án tiến sĩ nghiên cứu về cá ở miền Nam Việt Nam những năm 1990.
Năm 1976, Ngài đã gửi tặng tiêu bản mẫu cá bống này cho Bảo tàng Động vật, Trường Đại học Tổng hợp Hà Nội.
Nay là Bảo tàng Sinh học Đại học Khoa học Tự nhiên. Hiện tiêu bản này vẫn đang được bảo quản tại bảo tàng.
Trong chuyến tham quan bảo tàng sinh học, nhà vua Akihito và hoàng hậu Michiko rất vui mừng khi tiêu bản này vẫn được giữ và bảo quản từ khi được trao tặng.
Nhà vua Akihito cho biết ngay khi phát hiện ra giống cá bống trắng mới tại một nhánh sông Cần Thơ.
Ông đã đưa giống cá bống này gửi tới các nhà khoa học Việt Nam và Nhật Bản để kiểm nghiệm xem đây có phải là giống cá bống mới trên thế giới hay không.
Sau đó khi đã được các nhà khoa học chứng minh là giống cá bống trắng mới trên thế giới.
Nhà vua đã quyết định gửi tặng tiêu bản.
Đối với Việt Nam, nhà vua Akihito và Hoàng hậu Michiko luôn dành tình cảm tốt đẹp và ủng hộ các thành viên Hoàng gia Nhật Bản tăng cường giao lưu với Việt Nam.